các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vực dậy sau bàn thua, đoàn quân của huấn luyện viên Luis Enrique còn phải vào lưới nhặt bóng thêm một lần nữa sau pha dứt điểm của Rosler. Ít phút sau giờ nghỉ giữa hiệp, Angel Di Maria thêm một lần nữa khiến cho các khán đài trên sân công viên Quốc Hoàng Tử như muốn nổ tung. Lại một đường cong nữa được vẽ ra, nhưng lần này nó đến từ pha dứt điểm tinh tế ngoài vòng cấm. Cơn ác mộng khép lại với nhà đương kim vô địch Tây Ban Nha ở phút thứ 71 khi Cavani ấn định chiến thắng ấn tượng 4 sao cho Paris Saint-Germain. Vùi dập đối thủ tới 4 bàn không gỡ, Paris Saint-Germain đứng trước cơ hội lần đầu loại Barcelona ở vòng knock-out Champions League. Còn với Barcelona, đây là lần đầu tiên kể từ năm 2007, đội bóng của Tây Ban Nha để thua với tỷ số đậm như vậy ở đấu trường châu Âu.
Tôi nhận hoàn toàn trách nhiệm sau trận thua này, nhưng tôi không thích cách báo chí nói về chúng tôi. No hemos podido salir de esa presión, nos ha generado peligro, ha sido mejor con y sin el balón y. Hãy viết về chúng tôi một cách công bằng, dù trong lúc chúng tôi thua hoặc chiến thắng.
Hơi khó tin nhưng chúng tôi đã làm được. Chúng tôi đã có một trận đấu rất tốt trước Barcelona. Lợi thế chúng tôi có được là rất lớn, nhưng trước mắt vẫn còn 90 phút của trận lượt về trên sân Nou Camp.
Vì Barca luôn chơi rất hay tại đây. Trận đấu còn lại của lượt đi vòng 1/8 Champions League diễn ra đêm qua và rạng sáng nay là cuộc đối đầu giữa Benfica và Dortmund. Trong một ngày mà Aubameyang đánh mất bản năng săn bàn đáng sợ của mình, đội bóng vùng Ruhr đã trắng tay rời Bồ Đào Nha.
Dortmund có thể đang chơi không tốt ở giải quốc nội, nhưng khi bước vào sân chơi châu lục, họ luôn khiến các đối thủ của mình phải dè chừng và Benfica cũng không phải là ngoại lệ.
Dù phải thi đấu xa nhà, nhưng Dortmund lại không gặp nhiều khó khăn trước.
Cận khung thành của đại diện Bồ Đào Nha. Nhưng giá như Aubameyang không vô duyên và không đánh mất bản năng sát thủ của mình ở trận đấu này, thì có lẽ đoàn quân của Tuchel đã có thể dễ thở hơn ở trận lượt về.
Không chỉ bỏ lỡ hàng tá cơ hội ngon ăn, tiền đạo người Gabon còn hỏng ăn trên cả chấm đá phạt 11 m. Tấn công nhiều nhưng không ghi được bàn, Dortmund phải nhận đòn thua đau ở ngay đầu hiệp 2.
Phút thứ 48, xuất phát từ quả phạt góc, trung vệ Luisa bật cao đánh đầu, chuyển đến vị trí Castos Mitroglou và.

Tiền đạo người Hy Lạp đã dễ dàng ghi bàn mở tỷ số. Và 1-0 dành cho Benfica cũng là kết quả cuối cùng của trận đấu này.
Có một sự thật là thể lực của Aubameyang vẫn chưa hoàn toàn hồi phục sau khi trở về từ CAN. Sau khi bỏ lỡ quả 11 mét, tôi không cho rằng cậu ấy có thể làm được gì tốt hơn nữa.
Dù có hơi thất vọng, nhưng tôi vẫn cảm thấy rất tự hào với những gì mà các cầu thủ đã thể hiện. Chúng tôi đã chơi rất tốt ở trận này.
Chiến thắng sít sao này giúp Benfica đã giành lợi thế trước trận lượt về vào ngày 8 tháng 3 tới.
Còn với Dortmund, hàng công của họ cần phải cải thiện nhiều hơn nữa nếu muốn ghi ít nhất hai bàn trước trận lượt về tại Signal Iduna Park để vượt qua vòng 1/8 Champions League.
Đêm nay và rạng sáng mai, những trận đấu tiếp theo của vòng 1/8 sẽ diễn ra. Real Madrid sẽ đối đầu với Napoli.
Trước cuộc đối đầu này, cả hai đội đều đang thể hiện phong độ rất ổn định. Chính vì vậy mà so tài ở Bernabeu hứa hẹn sẽ rất hấp dẫn.
Đêm nay rạng sáng mai, vòng 1/8 UEFA Champions League vẫn diễn ra với hai cặp đấu.
Trên sân nhà, Real Madrid so tài cùng đại diện của Italia Napoli. Đội chủ sân Bernabeu đang dần lấy lại phong độ sau thời gian ngắn trước lại.
Kể từ sau trận thua ở lượt đi tứ kết Cúp Nhà vua Tây Ban Nha trước Celta Vigo, Kền Kền Trắng đã bất bại 4 trận liên tiếp.
Cuối tuần vừa rồi, thầy trò huấn luyện viên Zidane cũng có thắng lợi quan trọng để tiếp tục dẫn đầu trên bảng xếp hạng La Liga.
Với tư cách là đội đương kim vô địch, Real Madrid đương nhiên được đánh giá cao hơn Napoli, nhưng không vì vậy mà Los Blancos có thể chủ quan.
Thật khó để dự đoán kết.
Chúng tôi không phủ nhận sức mạnh của Napoli. Họ là một trong số những đội bóng tốt nhất châu Âu hiện tại. Các cầu thủ của tôi cần rất tập trung. Được chơi trên sân nhà là một lợi thế, nhưng nó cũng bất lợi nếu như đội bóng không thể giành được chiến thắng.
Việc đối đầu với Napoli ở thời điểm hiện tại mang tới nhiều lo ngại cho những ai yêu mến Real Madrid. Đội khách là câu lạc bộ duy nhất của Italia 7 mùa liên tiếp góp mặt tại đấu trường Champions League.
Ngoài ra, thầy trò huấn luyện viên Maurizio Sarri cũng đang có phong.
Rất tốt, 10 trận gần nhất, đội chủ sân San Paolo đã không thua, trong đó có đến 8 chiến thắng. Màn trình diễn ấn tượng đó giúp họ đứng vững tại vị trí thứ 3 Serie A sau 24 vòng đấu.
Với những gì đã và đang thể hiện, Napoli hoàn toàn có thể nghĩ tới một kết quả hòa tại Bernabeu, nhưng chắc chắn các ngôi sao của Real sẽ không để họ dễ dàng làm được điều này.
Một trận đấu được chờ đợi không kém là màn so tài giữa Bayern Munich và Arsenal. Arsenal đã bị loại ở vòng 1/8 tới 6 lần liên tiếp.
Trong 6 năm qua và Bayern đã có hai lần khiến cho pháo thủ phải dừng bước. Đương nhiên ở lần tái đấu này, huấn luyện viên Wenger không muốn một kịch bản tương tự xảy ra.
Hùm xám xứ Bavaria vẫn đang chứng tỏ được sức mạnh khi không có Pep Guardiola trên băng ghế chỉ đạo.
Dù chân ướt chân ráo tới Đức, nhưng người kế nhiệm Pep Guardiola là Carlo Ancelotti đang làm khá tốt việc mà chiến lược gia người Tây Ban Nha để lại.
Cùng với Carlo Ancelotti, Bayern Munich tiếp tục thống trị Bundesliga với vị trí dẫn đầu.
Xa đội đứng thứ hai là Leipzig tới 7 điểm. Cơ hội vô địch ở đấu trường quốc nội đang mở rộng và giờ là thời điểm để đội chủ sân Allianz Arena nghĩ tới các mục tiêu khác.
Trong đó có ngôi vương tại Champions League, giải đấu mà mọi câu lạc bộ ở châu Âu đều thèm muốn.
Bên kia trên tuyến, Arsenal sau giai đoạn thăng hoa đã trở lại với bộ mặt quen thuộc.
Thi đấu thiếu ổn định, pháo thủ thành London đã chính thức bị loại khỏi League Cup.
Không như vậy, giấc mơ vô địch giải Ngoại hạng Anh cũng nằm ngoài tầm với của thầy trò huấn luyện viên Arsene Wenger.
Khi khoảng cách giữa họ với đội đầu bảng đã là 10 điểm.
Trong khi đó, vị trí của Arsenal trong top 4 cũng đang lung lay với chỉ 2 điểm hơn đội xếp thứ 6 là Manchester United.
Vào thời điểm này, áp lực đang đè nặng lên đội chủ sân Emirates.
Các cổ động viên của Arsenal không muốn nhận thêm một mùa giải trắng tay.
Lịch sử đang đứng về phía Bayern Munich.
Ba mùa giải gần nhất gặp nhau, Hùm xám nước Đức đều ca khúc khải hoàn.
Nhưng trong bóng đá, mọi chuyện đều có thể xảy ra.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.